Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Chúc quý vị có một ngày cuối tuần nhiều niềm vui và ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng nay.
Ngày 13 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao do Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Hòa Bình về công tác đối ngoại và tặng quà cho công nhân lao động khu công nghiệp.
Bờ trái sông Đà nhân dịp Tết Nguyên đán Xuân Giáp Thìn.
Tại buổi làm việc với tỉnh Hòa Bình, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao đã lắng nghe một số kiến nghị của tỉnh Hòa Bình.
Đó là Bộ Ngoại giao tăng cường phối hợp và giúp đỡ để tỉnh có kế hoạch, đề án cụ thể cho từng lĩnh vực đối ngoại.
Tiềm năng trong phát triển của địa phương doanh nghiệp.
Bộ giới thiệu mời và đưa các đoàn khách quốc tế, các đoàn ngoại giao, hiệp hội doanh nghiệp, nhà đầu tư nước ngoài.
Đến địa phương để trải nghiệm thực tế về văn hóa con người, danh lam thắng cảnh.
Qua đó tỉnh Hòa Bình quảng bá hình ảnh đến với bạn bè quốc tế.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn nhất trí hỗ trợ Hòa Bình phát triển du lịch.
Thông qua tổ chức các đoàn khách quốc tế trải nghiệm thực tế để giới thiệu về hình ảnh của địa phương.
Đề nghị các vụ thuộc bộ phối hợp với tỉnh sớm hoàn thiện hồ sơ di sản văn hóa Mo Mường.
Trình UNESCO công nhận, cập nhật kịp thời thông tin về các xu hướng thị trường.
Giúp lãnh đạo tỉnh trong công tác chỉ đạo điều hành, bảo đảm hiệu quả.
Cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao đã đến thăm và tặng 100 suất quà.
Cho công nhân lao động khu công nghiệp bờ trái sông Đà nhân dịp Tết Nguyên đán 2024.
Để bảo đảm tất cả người dân thuộc diện hưởng chính sách an sinh xã hội được chi trả.
Không dùng tiền mặt trước Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa ký ban hành công điện về việc tăng cường hỗ trợ công dân mở tài khoản.
Phục vụ chi trả ưu đái an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Ubnd tp yêu cầu giám đốc, thủ trưởng các sở, ban ngành, chủ tịch UBND các quận, huyện, thị xã.
Tập trung thực hiện việc chi trả trợ cấp an sinh xã hội không dùng tiền mặt.
Cho các trường hợp đã có tài khoản trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phối hợp với các cơ quan liên quan thúc đẩy việc tuyên truyền vận động khuyến khích người dân.
Thuộc diện được hưởng chính sách an sinh xã hội thực hiện đăng ký tài khoản.
Để thực hiện chi trả không dùng tiền mặt.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có kế hoạch về tổ chức bắn pháo hoa Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Theo đó, trên địa bàn thành phố có tổng số 30 điểm bắn pháo hoa với 32 trận địa.
Trong đó 9 địa điểm bắn pháo hoa tầm cao kết hợp pháo hoa tầm thấp.
Và 23 địa điểm bắn pháo hoa tầm thấp, thời gian bắn là 15 phút.
Thành phố yêu cầu sử dụng nguồn kinh phí xã hội hóa được huy động từ các đơn vị tổ chức doanh nghiệp.
Hiệp đồng chặt chẽ các lực lượng triển khai thực hiện kế hoạch chặt chẽ cụ thể.
Tổ chức bắn pháo hoa đúng chương trình thời gian quy định.
Bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông tại các điểm bắn pháo hoa trên toàn thành phố.
Còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Người dân trồng đào phai ở xã Xuân Du, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đang tất bật với những công đoạn chăm sóc cuối để cây đào nở hoa đúng dịp Tết.
Năm nay thời tiết thuận lợi nên cây đào sinh trưởng phát triển tốt, ra nụ đều và hứa hẹn một mùa bội thu.
Thay vì trồng đào phai truyền thống như mọi năm.
Anh Trần Văn Hiệu đã nghiên cứu lai ghép giống đào Nhật Tân của Hà Nội.
Vào 1.000 gốc đào rừng nhập từ Sơn La.
Do áp dụng đúng quy trình kỹ thuật nên đào ghép cho hoa nhiều.
Và giá trị kinh tế cao hơn cây đào phai truyền thống.
nhà vườn nhà em đến bây giờ đã bán buôn và bán lẻ từ bốn mươi bốn mươi năm nhà vườn rồi ạ
45% nhà vườn rồi ạ. Vâng. Năm nay hứa hẹn một vụ mùa bội thu cho Xuân Du, bà con thì ai cũng phấn khởi.
Với lợi thế về đất đai, khí hậu, cây đào phai được xem là cây trồng chủ lực.
Mang lại thu nhập chính cho người dân xã Xuân Du, huyện Như Thanh.
Chủ trương của địa phương là tập trung vào chất lượng thay vì tăng thêm diện tích trồng.
Ước tính năm nay, nông dân trong xã sẽ thu được từ 35 đến 40 tỷ đồng từ loại cây này.
Chúng tôi tăng cường công tác quảng bá và cũng đấu mối với các doanh nghiệp.
Các cái cơ sở mà chuyên cung cấp các cái cây cảnh trong cái dịp Tết.
Để nhằm mục đích là tiêu thụ cái sản phẩm cho bà con nhân dân.
Toàn xã Xuân Du hiện có 281 hectare đất đồi trồng đào phai.
Hiện cây đào đang sinh trưởng và phát triển tốt.
Với những người trồng đào, mong muốn lớn nhất là từ nay đến Tết Nguyên đán.
Thời tiết thuận lợi để hoa nở đúng dịp.
Mong cho mùa vụ thành công bù đắp được công sức chăm sóc suốt cả năm qua.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt một vụ vận chuyển trái.
Phép động vật hoang dã và hàng hóa không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 48 con cầy voi hương, khỉ.
Hơn 100 chai rượu có nhãn mác nước ngoài, thuốc chữa bệnh cùng một số loại thực phẩm khác.
Quá trình làm việc ban đầu, lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Và khai vận chuyển thuê số hàng trên từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội để kiếm lời.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao vụ việc cho Chi cục Kiểm lâm tỉnh Ninh Bình.
Và công an thành phố Tam Điệp điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Phúc đang hoàn tất hồ sơ tăng vật vi phạm.
Để chuyển sang cơ quan cảnh sát điều tra, điều tra về hành vi sản xuất kinh doanh hàng giả.
Tại bốn công ty kinh doanh mật ong.
Thực hiện kế hoạch cao điểm về tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra đối với hàng hóa.
Là sản phẩm mật ong của bốn doanh nghiệp.
Kết quả kiểm tra cho thấy sản phẩm mật ong của bốn doanh nghiệp nói trên.
Có chất lượng không đúng với nguồn gốc bản chất tự nhiên.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành tạm giữ hơn 11 chai mật ong.
Có dấu hiệu là hàng giả, xử phạt vi phạm hành chính gần 300 triệu đồng.
Đồng thời chuyển giao toàn bộ hồ sơ vụ việc cùng tang vật vi phạm.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc để tiếp tục tiến hành điều tra.
Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ trong năm 2023 đã giảm xuống chỉ còn hơn 500 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức sụt giảm lớn nhất kể từ khi Hải quan Trung Quốc bắt đầu thu nhập dữ liệu vào năm 1995.
Theo số liệu mà Hải quan Trung Quốc vừa công bố.
Kim ngạch xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ trong năm ngoái là 500,3 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 13,1% so với năm 2022.
Tuy nhiên, giới phân tích cho rằng điều này không hẳn phản ánh sụt giảm.
Sự phụ thuộc của Mỹ đối với hàng hóa Trung Quốc.
Mà cho thấy sự thay đổi của chuỗi cung ứng toàn cầu theo hướng kéo dài.
Tức có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp mới.
Trong khi đó, dữ liệu của Mỹ cho thấy lần đầu tiên sau 17 năm.
Trung Quốc cũng có nguy cơ mất vị trí nước xuất khẩu hàng đầu sang Mỹ.
Khi trong 11 tháng đầu năm 2023, kim ngạch nhập khẩu của Mỹ đối với hàng hóa của Trung Quốc.
Là 388 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn so với Mexico và Canada.

Hiệp hội các nhà điều hành tour.
Du lịch Nga cho biết số lượng các nước mà người dân Liên bang Nga.
Có thể đến bằng các chuyến bay thẳng từ Nga đã tăng vào tháng 12 năm 2023.
So với cùng kỳ năm ngoái lên 40 nước, tương đương với mức tăng là 25.
Theo Hiệp hội các nhà điều hành tour du lịch Nga.
Số quốc gia có đường bay trực tiếp tới Nga đã tăng 25% vào cuối năm 2019.
So với tháng mười hai của năm 2022.
Các hãng hàng không Nga và nước ngoài có kế hoạch khai thác các chuyến bay thẳng.
Từ Liên bang Nga đến 40 quốc gia trong năm 2024.
Kết quả của một nghiên cứu của tập đoàn du lịch MTS Travel trong năm 2023.
Thổ Nhĩ Kỳ vẫn là điểm đến ưa thích nhất của du khách Nga.
Các điểm đến hấp dẫn tiếp theo là các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Trung Quốc.
Tầm quan trọng của Ai Cập đối với khách du lịch Nga không thay đổi.
Khi quốc gia này được 10% du khách Nga ưa thích.
Nước cuối cùng trong nhóm 5 điểm đến hàng đầu của du khách Nga là Thái Lan.

Du lịch toàn cầu mới được công bố dự đoán du lịch Cuba có thể tăng trưởng lên đến 103% trong thập kỷ tới.
Đảo quốc Caribe này được đánh giá là điểm đến có nhu cầu không ngừng tăng cao.
Khi du lịch trở thành một ngành có vai trò quan trọng trong nền kinh tế.
Theo số liệu chính thức do Văn phòng Thống kê và Thông tin Quốc gia Cuba công bố.
Tính đến cuối tháng 9 năm 2023, nước này đã đón 2.373.455 lượt khách du lịch.
Trong đó có hơn 1,8 triệu lượt khách quốc tế và hơn 700.000 lượt khách từ Canada.
Số lượng du khách tăng 168,8% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo Bộ Du lịch Cuba, thời gian gần đây các công ty nước ngoài ngày càng quan tâm đến việc đầu tư vào.
Đảo quốc Caribe này, nhất là trong ngành du lịch. Số liệu chính thức cho thấy hiện có 87 dự án đầu.
Tư nước ngoài vào lĩnh vực du lịch tại Cuba, cùng với đó là 18 chuỗi khách sạn nước ngoài đang hoạt động tại đây.
Do ảnh hưởng của hiện tượng khí hậu Enino, nhiệt độ trung bình trong năm 2024 có thể cao hơn.
So với mức kỷ lục của năm 2023. Đây là lời cảnh báo vừa được Liên Hợp Quốc đưa ra, qua đó kêu gọi.
Cộng đồng quốc tế cắt giảm mạnh mẽ lượng khí thải để chống biến đổi khí hậu.
Tổ chức Khí tượng Thế giới thuộc Liên Hợp Quốc cho biết các kỷ lục về nhiệt độ cao đã được thiết.
Lập mới theo từng tháng trong 6 tháng cuối năm 2023 và xu hướng này có thể tiếp diễn trong năm.
Nay do hiện tượng Enino làm khí hậu ấm lên. Cơ quan khí quyển và đại dương quốc.
Gia Mỹ dự báo 67% khả năng năm 2024 sẽ ấm hơn năm 2023 và chắc chắn tới 99% rằng năm 2024 sẽ.
Nằm trong nhóm 5 năm ấm nhất từ trước đến nay. Các dữ liệu của Tổ chức Khí tượng Thế giới cho.
Thấy mức tăng nhiệt độ trung bình toàn cầu hàng năm trong năm 2023 là 1,45 độ C. Hiện tượng El Nino.
xuất hiện từ giữa năm hai nghìn hai mươi ba và tổ chức khí tượng thế giới cho thấy mức tăng nhiệt độ trung bình
Có thể sẽ còn khiến nhiệt độ tăng cao hơn nữa vào năm 2024.
Thưa quý vị, được ngồi ở buồng lái máy bay tự tay điều khiển chuyến bay của mình là điều mà chỉ có những phi công mới làm được.
Nhưng gần đây, sản phẩm du lịch trải nghiệm làm phi công tại buồng lái máy bay mô phỏng đã giúp cho bất cứ ai.
Cũng có cơ hội được thử cảm giác rất đặc biệt này. Sản phẩm du lịch này đang ngày càng nhận được.
Sự quan tâm của đông đảo du khách trong nước và ngoài nước.
Thưa quý vị, với nhiều người không dễ gì có cơ hội vào buồng lái máy bay, ngồi ở ghế phi công với bảng điều khiển lên đến hàng trăm nút.
Và hôm nay tôi đang có mặt tại Học viện Đào tạo Hàng không Raymond để lần đầu tiên được trải nghiệm cảm giác tự mình lái máy bay. Cái hệ thống lái như thế này có giống với cái máy bay bình thường hay không? Đây là phòng sim mô phỏng của máy bay A320, A321 của Vietjet. Phòng sim này được